Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa cứu hộ cứu nạn thành công 9 thuyền viên trên tàu cá BV 5489 TS.
Do ông Nguyễn Văn Dận, sinh năm 1976, trú tại Phước Tỉnh, Long Điền, Bà Rịa Vũng Tàu làm thuyền trưởng.
Va chạm với phương tiện ND 3363 khiến cho tàu cá BV 5489 TS bị chìm trên vùng biển Vũng Tàu.
Sau khi xảy ra va chạm, phương tiện ND 3363 đã không dừng lại để cứu hộ cứu nạn mà bỏ chạy.
Nhận được tin báo nạn, lực lượng chức năng đã sử dụng ba cano và huy động thêm ba phương tiện của ngư dân gần đó.
Ra vị trí bị nạn để tìm kiếm cứu nạn 9 thuyền viên trên tàu cá BV 5489 TS đang bị chìm.
Đồng thời tăng cường tuần tra, kiểm soát phương tiện ND 3363 để tạm giữ phương tiện.
Phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ việc.
Hiện ban chỉ huy.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành họp khẩn cấp.
Và triển khai các biện pháp khắc phục.